Sau gần một ngày tìm kiếm, vào tối ngày hôm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh cho biết liên quan đến vụ hai tàu va chạm trên biển, thi thể của ba ngư dân đã được tìm thấy vào lúc 18 giờ cùng ngày.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 10, tàu vận tải Trường Thành 168 từ cảng Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị đi Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Khi qua vùng biển cách Cửa Nhượng thuộc địa bàn huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, tàu này đã va chạm với tàu cá số hiệu HT 90.
Cú va chạm mạnh đã khiến cho tàu cá bị chìm, 6 ngư dân rơi xuống biển, trong đó 3 người được cứu sống, 3 người mất tích và thi thể được tìm thấy vào lúc 18 giờ tối ngày hôm qua.
Hiện lực lượng chức năng đang phối hợp đưa các nạn nhân vào bờ.